Khoảng 3 giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với Phòng Trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Đống Đa và Công an thị xã Từ Sơn đã bắt giữ được Đặng Trung Kiên, 47 tuổi, đối tượng bạo hành con gái ruột, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Kiên bị bắt khi đang trốn tại nhà của một người bạn ở phố Tôn Đức Thắng, phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngày 7 tháng 9, cơ quan điều tra công an thị xã Từ Sơn, Bắc Ninh đã khởi tố vụ án hình sự tàng trữ trái phép chất ma túy, hành hạ con đẻ, chống người thi hành công vụ, tạm giữ hình sự đối với Lê Thị Nương, 36 tuổi, ở huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, cũng là người tình của Kiên, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nương là đối tượng đã giữ cháu Đặng Ngọc Anh 6 tuổi, trú tại khu phố Tân Lập, phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn, khiến lực lượng công an phải phá cửa đột nhập giải cứu vào ngày 6 tháng 9.
Tiến hành khám xét nhà của Kiên, thu giữ khoảng 7,7 gram ma túy các loại và nhiều tăng vật liên quan đến việc bạo hành cháu Ngọc Anh.